Nhằm bảo đảm cung ứng đủ thuốc chữa bệnh cho nhân dân trong dịp Tết Đinh Dậu và phòng ngừa dịch bệnh mùa đông xuân này.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành trực thuộc Trung ương chỉ đạo các bệnh viện xây dựng và triển khai kế hoạch.
Dự trữ thuốc để đảm bảo sẵn sàng cung ứng thuốc trong dịp này, nhất là không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc phục vụ người dân khám chữa bệnh.
Tổng công ty Dược Việt Nam chỉ đạo các đơn vị thành viên có kế hoạch cung ứng đủ thuốc cho nhu cầu của các cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu thuốc tăng cường nguồn cung, sẵn sàng phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh khi có đơn đặt hàng của các cơ sở khám chữa bệnh.
Đồng thời không để xảy ra tình trạng đầu cơ, lợi dụng dịp Tết để tăng giá thuốc.